Trong những ngày vừa qua, việc một số người dân ở khu vực Hà Nội tiến hành đốt rơm rạ sau mùa gặt.
Đã làm ô nhiễm không khí và đe dọa đến an toàn bay của ngành hàng không.
Cảng vụ Hàng không miền Bắc đã từng có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các quận huyện tại Hà Nội.
Đề nghị có biện pháp tuyên truyền và ngăn chặn tình trạng này, tránh xảy ra những hậu quả đáng tiếc.
Sau mỗi mùa gặt, người dân lại có thói quen đốt rơm rạ.
Khói bụi bay mịt mù làm chất lượng không khí tại Hà Nội vốn dĩ đã ở mức kém, nay lại càng ô nhiễm hơn.
Nguy hiểm hơn nếu việc này diễn ra tại khu vực gần sân bay.
Thì còn làm ảnh hưởng đến tầm nhìn của phi công khi máy bay cất cánh và hạ cánh.
Để bảo đảm an toàn cho hoạt động bay.
Cảng vụ hàng không miền Bắc đã từng phát đi cảnh báo về nguy cơ mất an toàn bay từ khói bụi rơm rạ.
Tuy nhiên, cứ đến mùa gặt là tình trạng này lại tái diễn.
Khuyên cáo bà con không nên tiến hành đốt rơm rạ làm ảnh hưởng đến giao thông.
Gây hại cho sức khỏe của bản thân và những người xung quanh.